Dừa sáp là một loại đặc sản có tiếng của tỉnh Trà Vinh. Đây là cây trồng có giá trị kinh tế cao, giúp nhiều hộ dân nơi đây thoát nghèo và vươn lên thành triệu phú.
Dừa sáp là giống dừa đặc ruột, cơm dày và béo hơn trái dừa thường. Nước dừa đặc lại trong veo như sương sa, là đặc sản được khách du lịch và người tiêu dùng tìm mua mỗi khi đến tỉnh Trà Vinh.
Với giá bán giao động từ 70.000 đến 130.000 đồng một trái, cao gấp nhiều lần so với loại dừa thường nhưng không đủ tiêu thụ.
Nguyên nhân do dừa sáp trồng tự nhiên cho tỷ lệ sáp rất thấp, chỉ 20% trở lại. Buồn dừa 10 trái chỉ cho khoảng 2 trái sáp, những trái còn lại như dừa thường.
Trước nhu cầu tiêu thụ dừa sáp ngày càng cao, nhưng sản lượng không nhiều.
Nắm bắt lợi thế này, lãnh đạo huyện Cầu Kè cùng với sự hỗ trợ của dự án giảm nghèo bền vững PRPP, Bộ Lao động Thương binh Xã hội chỉ đạo nhân rộng trên địa bàn.
Cây dừa sáp thì có thể nói là đây là cái cây đặc sản rất là.
Có cái tiềm năng kinh tế lớn của huyện thì thời gian qua đã được quy hoạch để hỗ trợ phát triển quy hoạch thì huyện đó là triển khai công tác tuyên truyền.
Rồi thông báo rộng rãi cho người dân biết vùng quy hoạch, rồi hỗ trợ về mặt kỹ thuật cũng như là hỗ trợ công tác chuyển giao kỹ thuật.
Rồi cái công tác về tổ chức sản xuất, trong đó đặc biệt là hỗ trợ công tác xây dựng cái thương hiệu.
Vừa qua thì đã được công nhận cái nhãn hiệu là.
Tập thể cho cây dừa sáp của xã Hòa Tân.
Những năm gần đây, việc trồng và nhân rộng giống dừa sáp đã giúp nhiều hộ dân địa phương có cuộc sống trở nên khấm khá.
Dừa sáp ở Cầu Kè giờ đây còn có tên là cây triệu phú, bởi một trái dừa khô thường bán khoảng 2.000 đồng đến 3.000 đồng một trái.
Nhưng dừa sáp được bán giá cao gấp hàng chục lần.
Nắm bắt hiệu quả kinh tế từ giống dừa sáp, Đại học Trà Vinh nghiên cứu và thử nghiệm thành công phương pháp cấy phôi làm tăng tỷ lệ sáp trên buồng dừa.
Để giúp gia tăng cái tỷ lệ sáp thì trường Đại học Trà Vinh đã bắt đầu nghiên cứu về cái quy trình sản xuất giống theo cái phương pháp là cấy phôi.
Từ năm 2008 là bắt đầu nghiên cứu thì đó cũng là một cái đề tài của cơ sở thôi. Thì.
Chúng tôi cũng tự mày mò để tìm hiểu để đưa ra cái quy trình sản xuất.
Đến năm 2012 là chúng tôi bắt đầu có cây giống để cung cấp ra ngoài thị trường.
Thì tới thời điểm này thì những cái cây đầu dòng mà chúng tôi đã cung cấp cho bà con nông dân.
Thì nó cũng đã bắt đầu cho trái được năm đầu tiên.
Tiến hành cho trái năm đầu tiên.
Vườn ở đây là được 5 công, tôi trồng được 100 cây.
Tỷ lệ dừa sáp này là khoảng được 85% sáp.
Một tháng tôi thu hoạch được trăm mấy trái, trăm mấy khoảng 200.
Chừng ba mấy triệu.
So nông nghiệp thì nếu mà tính thời điểm bây giờ thì dừa này là nó ngon hơn, ngon hơn nhiều.
Tại vì giá nó được cao á.
Trước thành công buổi đầu năm 2008, tỉnh ủy Trà Vinh đã có nghị quyết về phát triển vùng trồng dừa sáp đặc hữu.
Và trên cơ sở đó, đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Trà Vinh, Ủy ban nhân dân huyện Cầu Kè xây dựng dự án trồng chuyên canh.
Từ 50 hectare nay đã lên đến 150 hectare và tiếp tục mở rộng thêm.
Hiện những người nông dân tỉnh Trà Vinh đã thật sự vươn lên đổi đời từ dừa sáp.
Đó là một minh chứng rõ nét cho sức sống của một nghị quyết được bắt nguồn từ thực tiễn sinh động của nhân dân.
Rồi trở lại giúp cuộc sống của nhân dân ngày càng sung túc hơn.